Tại Hà Nội, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh tại Phủ Chủ tịch đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Chủ tịch Hồ Chí Minh, người sáng lập nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Các tham luận tập trung vào các vấn đề: những cống hiến vĩ đại của Chủ tịch Hồ Chí Minh đối với thắng lợi của Cách mạng tháng 8.
Đặc biệt là sự ra đời của nhà nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa và đường lối đấu tranh giữ vững chính quyền, bảo vệ độc lập tự do khi chính quyền cách mạng còn non trẻ.
Hội thảo đã một lần nữa khẳng định tư tưởng đường lối lãnh đạo của Chủ tịch Hồ Chí Minh là kim chỉ nam của cách mạng Việt Nam cho đến ngày thống nhất.
Và cho đến ngày nay, chính tư tưởng ấy cũng đã đưa đất nước Việt Nam đổi mới, đi lên, hội nhập với thế giới.